Tại vì nó men nó vào người rồi. Tại Hà Nội, sáng ngày 22 tháng 9 năm 2023, Công an quận Hà Đông nhận được trình báo của người dân về việc một người tham gia giao thông bị ném chai thủy tinh vào mặt.
Nạn nhân nhập viện Quân y 103 trong tình trạng nhiều mảnh vỡ của chai thủy tinh găm vào vùng cổ và mặt.
Trong mức độ nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Hà Đông đã vào cuộc xác minh truy tìm nhóm đối tượng gây án.
Hình ảnh trích xuất từ camera cho thấy nhóm này mang theo ống tuyếp nước, két vỏ bia chai di chuyển trên nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố. Phối hợp.
Với công an huyện Chương Mỹ và công an huyện Thanh Oai, công an quận Hà Đông đã xác định được đối tượng cầm đầu là Đào Anh Tuấn, sinh năm 2007, hộ khẩu thường trú ở Trúc Sơn, Chương Mỹ, Hà Nội.
Chỉ trong thời gian ngắn, 20 đối tượng liên quan đã bị triệu tập để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tối ngày 22 tháng 9, nhóm này đã cùng nhau đi đánh đối tượng có mâu thuẫn với Tuấn.
Nhưng do không tìm được đối thủ, nhóm này đã dùng nhiều vỏ chai bia ném vào người đi đường dù họ không liên quan. Em đến cái sân gôn Thanh Hà.
Lúc đấy đoàn đang đi thì cháu đi đầu, trong đoàn có người bảo là đối cái thì cháu tưởng là đối ở trong nhóm Na Cha.
Nên là bọn cháu ném ạ. Xong rồi được sau cháu nghe thấy 2-3 tiếng keng xuống đất nhưng.
Manh động hơn, Công an quận Hà Đông phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội làm rõ hành vi dùng súng bắn người đi đường bị thương của nhóm thanh thiếu niên này.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Và gây dối trật tự công cộng, đồng thời tạm giữ hình sự 5 đối tượng về hành vi giết người, 10 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng này đều là những thanh thiếu niên bỏ học sớm, chơi bời lêu lỏng, thiếu sự giáo dục, quản lý từ gia đình.
Các cái đối tượng đều ở trong cái độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi đã bỏ học.
Có những trường hợp thì là mồ côi.
Việc điều tra truy xét xác minh các đối tượng này cũng gặp khó khăn trong quá trình truy bắt.
Thêm nữa là các đối tượng quen nhau và rủ đi đánh nhau qua cái Facebook, cũng không biết rõ tên tuổi, địa chỉ.
Và khi bị cơ quan công an phát hiện thì đều xóa những cái Facebook đi, gây khó khăn cho cái việc điều tra truy bắt.
Theo các chuyên gia đánh giá, tội phạm giết người, cố ý gây thương tích.
Là một trong những tội phạm đặc biệt nghiêm trọng, có tính chất, mức độ nguy hiểm cho xã hội đặc biệt lớn.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ án giết người cố ý gây thương tích chủ yếu do xuất phát từ mâu thuẫn, tranh chấp tài sản, bộc phát khi sử dụng rượu bia, ghen tuông.
Mâu thuẫn kéo dài, không được giải quyết kịp thời, triệt để dẫn tới việc nhiều kẻ máu lạnh cầm hung khí sát hại người khác, để lại nỗi đau dai dẳng vẫn còn xảy ra.
Ngoài ra do một số trường hợp thiếu hiểu biết về pháp luật, thiếu tu dưỡng.
Rèn luyện nhân cách, đạo đức, không có sự định hướng, giáo dục đúng đắn từ gia đình cũng là nguyên nhân dẫn đến các đối tượng có hành vi giết người, cố ý gây thương tích bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Từ thực trạng trên để đấu tranh phòng ngừa tội phạm giết người có hiệu quả, lực lượng chức năng cần làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước, nhất là đối với thanh thiếu niên.
Duy trì, phát huy, xây dựng các mô.
Hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát triển nâng cao chất lượng các hình thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải từ gia đình đến cộng đồng dân cư, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục, chú trọng địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội, đặc biệt là giải quyết kịp thời những mâu thuẫn trong nhân dân, không để phức tạp kéo dài, có thể dẫn đến các vụ việc cố ý gây thương tích, giết người gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.